các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cao tốc ST 112 với 16 cán bộ chiến sĩ tiếp cận mục tiêu của những tàu cá Trung Quốc này đang hoạt động. Sau khi lập biên bản đánh dấu tọa độ vi phạm và cảnh cáo, Bộ đội Biên phòng đã xua đuổi 6 tàu cá và 24 ngư phủ của Trung Quốc ra khỏi vùng biển Việt Nam. Được biết, các tàu cá vi phạm của Trung Quốc không mang theo bất kỳ loại giấy tờ gì về người và phương tiện.